Trong những năm gần đây, cùng với sự phát triển công nghệ thông tin và nhu cầu cấp thiết trong đổi mới quy trình.
Rút ngắn thời gian chờ đợi khám chữa bệnh, nhiều bệnh viện trong cả nước đã triển khai mô hình bệnh viện thông minh và đạt được nhiều lợi ích thiết thực.
Mô hình bệnh viện thông minh, ứng dụng các phần mềm tiên tiến, số hóa tất cả các hoạt động bệnh viện là xu hướng tất yếu trong thời đại công nghệ 4.
Không còn phải chờ đợi hàng tiếng đồng hồ để đến lượt khám, không còn cần mang theo đủ loại giấy tờ, thẻ bảo hiểm, sổ y bạ, phiếu xét nghiệm.
Những tiện ích của mô hình bệnh viện thông minh đã và đang chứng tỏ sự ưu việt, giúp bệnh nhân thuận tiện hơn khi khám chữa bệnh.
Tiên phong xây dựng mô hình này tại tỉnh Nghệ An, đến nay Bệnh viện Đa khoa tp Vinh đã xây dựng thành công các tiêu chí bệnh viện thông minh.
Dịch vụ y tế ngày càng chuyên nghiệp, chất lượng khám chữa bệnh qua đó được nâng cao.
Qua gần 3 năm thì phải nói rằng ấy đã đạt được một kết quả bước đầu đáng ghi nhận.
Đó là thứ nhất là bệnh viện có một sự chuyên nghiệp rõ rệt trong hoạt động khám chữa bệnh.
Tất cả các thủ tục về hành chính, thủ tục về cho người bệnh thì giảm tải một cách tối đa và giảm phiền hà tối đa một cách tối đa cho người bệnh.
Và người bệnh rất là thuận tiện và công khai minh bạch tất cả các hoạt động khám chữa bệnh.
Cho người bệnh và người bệnh là rất là hài lòng.
Và mọi cái hoạt động khác của bệnh viện, quản lý của bệnh viện cũng đã được điều hành quản lý.
góc độ là nhà quản lý một cách chuyên nghiệp thông qua sổ hóa tất cả các hoạt động khám chữa bệnh trong đơn vị

Tiến tới bệnh viện không giấy tờ sẽ góp phần nâng cao năng lực điều hành và hiện đại hóa các bệnh viện, giảm.
Phiền hà cho người dân khi đi khám chữa bệnh, nâng cao chất lượng dịch vụ và hướng đến tiêu chuẩn quốc tế.